Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng, nhiều trường đại học tại khu vực miền Trung đã có phương án tuyển sinh riêng.
Trong đó ưu tiên xét tuyển bằng học bạ nhằm giảm bớt tâm lý lo lắng cho các thí sinh vùng dịch, giúp cho các em yên tâm ôn tập trong thời gian đợi thi tốt nghiệp đợt 2.
Thời điểm này, cùng với hơn 11.000 học sinh Đà Nẵng đang tiếp tục ôn tập để sẵn sàng thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 vào đầu tháng 9 tới.
Thì em Trần Mỹ Ý đã nhận được giấy báo trúng tuyển đại học với hình thức xét tuyển bằng học bạ và khi có chứng nhận tốt nghiệp sẽ được công nhận trúng tuyển chính thức.

Với tình hình dịch bệnh COVID-19, trong đó ưu tiên xét tuyển bằng học bạ, sử dụng kết quả học.
hơn nữa việc xét tuyển vào phương thức này thì tụi em sẽ giảm bớt được sự áp lực
hiện nay nhiều trường đại học tại khu vực miền trung đã điều chỉnh phương thức tuyển sinh
với tình hình dịch bệnh covid mười chín trong đó ưu tiên xét tuyển bằng học bạ
sử dụng kết quả học tập lớp mười hai cho tất cả các ngành theo tổ hợp xét tuyển

Hiện hội đồng tuyển sinh của nhiều trường đại học tại khu vực miền Trung đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển đợt 1.
Theo phương thức xét tuyển sử dụng kết quả học bạ trung học phổ thông.
Tuy nhiên, thí sinh trúng tuyển phải bảo đảm đủ các điều kiện và tiêu chí trúng tuyển mà nhà trường đưa ra.
trong đó bắt buộc phải tham gia kỳ thi trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi